Tiếp đại sứ Vương quốc Na Uy tại Việt Nam, bà Grit Lohen, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị đại sứ có những hoạt động giúp doanh nghiệp hai nước gặp gỡ.
Giao lưu tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh, thúc đẩy các doanh nghiệp Na Uy hợp tác trong lĩnh vực thương mại, đưa nông sản Việt Nam sang Na Uy.
Nhấn mạnh tiềm năng hợp tác hai nước còn rất lớn, nhưng đầu tư của Na Uy và Việt Nam hiện nay mới chỉ có 41 dự án, tổng vốn 41 triệu đô la Mỹ.
Thủ tướng mong muốn hai nước thúc đẩy hoạt động trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao, làm tiền đề thúc đẩy hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.
Đại sứ Na Uy cho biết hai nước có thể thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ trong lĩnh vực kinh tế biển, thủy sản, lĩnh vực mà Na Uy có thế mạnh.
Và hợp tác trong một số lĩnh vực Na Uy có thế mạnh, Việt Nam có nhu cầu.
Các doanh nghiệp Na Uy rất quan tâm và mong muốn hợp tác với doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực năng lượng, điện mặt trời, dầu khí.